Tỉnh Điện Biên có 4 huyện biên giới, trong đó 22 trong số 29 xã biên giới có đồng bào dân tộc Mông sinh sống.
Với hơn 25.000 hộ, chiếm gần 40% dân số.
Tình hình an ninh trật tự ở khu vực biên giới còn tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp, khó lường.
Hoạt động di cư tự do, truyền đạo trái pháp luật diễn biến phức tạp.
Thực hiện phương châm ba bám bốn cùng, Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Và các lực lượng chức năng triển khai nhiều cách làm, nỗ lực giữ vững an ninh trật tự địa bàn biên giới.
Giúp bà con dân bản ổn định đời sống, phát triển kinh tế.
Trước đây, một số hộ dân ở xã Nậm Kè, huyện Mường Nhé đã tin theo một tà đạo có tên Bà Cô Dợ.
Mà anh Giàng A Phà, người dân tộc Mông là một trong số đó.
Sau này qua các phương tiện thông tin đại chúng và thông tin của bộ đội biên phòng cung cấp, biết đó là tà đạo.
Gia đình anh Phà cùng một số hộ dân đã tự giác từ bỏ.
Mới đầu thì không biết là đi theo cái đảo kia thì bây giờ là cán bộ giải thích rồi về quay về thôi.
Đảng ủy đồn biên phòng đã xây dựng kế hoạch cho các tổ đội công tác trực tiếp xuống ăn ở và cùng làm.
Cùng nói tiếng dân tộc với bà con nhân dân.
Làm sao nó hiểu cái phong tục tập quán của bà con và mình có những nội dung tuyên truyền nó phù hợp.
Nâng cao cái ý thức chấp hành pháp luật của bà con nhân dân.
Địa bàn xã Nậm Kè là điểm phức tạp về an ninh chính trị.
Nhiều thành phần dân tộc sinh sống, trong đó người Mông chiếm khoảng 70% dân số toàn địa bàn.
Lợi dụng đời sống khó khăn, trình độ nhận thức của người dân còn hạn chế.
Nhiều đối tượng kích động người dân gây mất an ninh trật tự.
Xác định đây là địa bàn trọng điểm, đồn biên phòng Nậm Kè đã xây dựng kế hoạch tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục pháp luật trong nhân dân nhằm nâng cao ý thức, nhận thức pháp luật cho bà con.
Trong thời gian sinh sống ở địa bàn.
Thì thường xuyên được cán bộ biên phòng tới tuyên truyền chấp hành chủ trương.
Pháp luật của nhà nước, phát triển kinh tế gia đình, không đi theo các tà đạo.
Nghiện hút, không sinh nhiều con để cuộc sống ổn định. Lực lượng bộ đội biên phòng là sẽ tiếp tục phối hợp với chính quyền địa phương làm tốt cái công tác tuyên truyền, nhất là tuyên truyền đặc biệt, rồi tuyên truyền tập trung, gọi hỏi các cái.
Nhóm đạo để mình tuyên truyền họ rõ hơn, để cho họ tuyên truyền với tín đồ để là không theo các cái tà đạo. Mặt khác là đơn vị cũng là tích cực tham mưu cho chính quyền địa phương để làm sao phát triển kinh tế xã hội ở trên địa bàn để làm sao nó tốt hơn.
Thực hiện phương châm ba bám bốn cùng, bám đơn vị, bám địa bàn, bám chủ trương chính sách.
Đồng thời cùng ăn, cùng ở, cùng làm và cùng nói tiếng đồng bào.
Bộ đội biên phòng Điện Biên đã đưa hàng nghìn lượt cán bộ xuống cơ sở trực tiếp hỗ trợ, giúp đỡ các hộ gia đình phát triển kinh tế.
Qua đó tuyên truyền chủ trương, chính sách dân tộc, tôn giáo của Đảng.
Và nhà nước tới dân bản, kiên trì thuyết phục, cán bộ biên phòng đã giúp đồng bào dân hiểu và tránh xa thủ đoạn của các đối tượng xấu.
Cái đói, cái nghèo đang dần được đẩy lùi.
Sự ổn định, bình yên đã tạo tiền đề thuận lợi để bà con dân bản an tâm sản xuất, phát triển kinh tế, xây dựng tuyến biên giới Tây Bắc của Tổ quốc.